Trong những ngày vừa qua, nền nhiệt độ ở Hà Nội ghi nhận cao nhất từ đầu năm chạm ngưỡng 40 độ.
Thậm chí vào thời điểm buổi trưa, nắng nóng còn làm cho nhiệt độ tăng cao hơn nữa.
Đây cũng là thời điểm ghi nhận nhiều bệnh nhi phải nhập viện do các bệnh liên quan đến mùa nắng nóng.
Bệnh nhi này mới 3 tháng tuổi nhưng đã phải nhập viện cấp cứu do viêm đường hô hấp trên khiến em khó liên tục sốt và quấy khóc.
Cách đây mấy hôm thì tôi thấy bạn sốt, sốt 38 độ thì tôi cho bạn vào đây để cấp cứu ở đây.
Thì là bác sĩ khám thì là bảo là bị viêm đường hô hấp trên ấy.
Còn em bé này cũng phải cấp cứu cách đây 3 ngày vì sốt cao không hạ, có biểu hiện co giật.
Em được chẩn đoán sốt do nhiễm khuẩn.
Ở nhà là bị ho, xong rồi uống thuốc được một hôm thì là sốt.
Sốt thì đến chiều thì là sốt cao quá, thế là bị co giật.
Thế là đến đây cấp cứu thì cháu tỉnh luôn ở đường ấy.
Trên đường thì đến bác sĩ chẩn đoán là bị viêm, nhiễm khuẩn thì là tiêm.
Với cả uống thuốc.
Trong những ngày nắng nóng vừa qua, tại khoa nhi của Bệnh viện Thanh Nhàn ghi nhận số bệnh nhân nhi tăng đột biến.
Đáng nói nhiều trường hợp vào viện khi đã có những dấu hiệu nặng khiến cho việc điều trị phải kéo dài.
Chỉ trong 4 ngày nắng nóng vừa qua, tại khoa tiếp nhận tới 70 bệnh nhân phải điều trị nội trú.
Trung bình mỗi ngày có từ 5 đến 10 bệnh nhân sởi và 15 đến 20 bệnh nhi mắc bệnh đường hô hấp phải nhập viện.
Trong thời gian vừa qua, khoa nhi Bệnh viện Thanh Nhàn tiếp nhận số lượng bệnh nhân tăng đột biến.
Tăng gấp rưỡi so với bình thường.
Trong đó chủ yếu là những bệnh nhân có bệnh đường hô hấp và đường tiêu hóa.
Ngoài ra tình hình dịch sởi cũng không hề có dấu hiệu thuyên giảm.
Các cháu nhập viện trong tình trạng tương đối nặng, đặc biệt là tình trạng sốt.
Cháu sốt lên 41 độ C và lại xuất hiện tình trạng co giật và kèm theo suy hô hấp.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo thời tiết với nền nhiệt cao khiến cơ thể dễ cảm nhiễm với nhiều loại bệnh.
Đặc biệt là đối tượng trẻ em có sức đề kháng kém hơn.
Vì vậy, phụ huynh cần chú ý chăm sóc trẻ đúng cách để tránh trẻ bị bệnh. Thì khuyến cáo các bậc phụ huynh nên theo dõi sát con cho con, tránh tình trạng con nóng quá hoặc là lạnh quá. Mình cần chú ý điều chỉnh cho con thân nhiệt ổn định. Khi có dấu hiệu bất thường như ho nhiều.
Dự báo mùa hè năm nay còn nhiều đợt nắng nóng kéo dài với nhiệt độ cao.
Gần chạm mức kỷ lục như năm 2016. Vì vậy.
các bác sĩ cũng khuyến cáo thời tiết với nền nhiệt cao khiến cơ thể dễ cảm nhiễm với nhiều loại bệnh